Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ đã xảy ra trên quốc lộ 14 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Ia Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 15 h 25 phút ngày hôm qua giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát 47C 10183 do Huỳnh Trung, 37 tuổi điều khiển theo hướng từ Đắk Lắk đi Gia Lai.
Với xe hơi loại 5 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 81A 14628 do Lê Quang Sơn, 48 tuổi điều khiển theo chiều ngược lại.
vụ tai nạn khiến ba người cùng đi trên xe hơi tử vong tại chỗ cả ba nạn nhân đều là người trong một gia đình trú tại tổ dân phố một thị trấn trư sê huyện trư sê của tỉnh gia lai

Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe hơi đã đi sai phần đường. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.